Trong những ngày nghỉ hè năm nay, các em học sinh ở huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang sẽ được học mà chơi, chơi mà học với môn bơi lội.
Toàn bộ bể bơi của các trường tiểu học trên địa bàn huyện đều được mở cửa để tổ chức dạy bơi cho các em trong kỳ nghỉ hè.
Một buổi học bơi của các em học sinh trường tiểu học Vô Tranh 1, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Các em đều rất hứng thú khi tham gia lớp học.
Con tham gia trong lớp bơi này, con về con thấy vui và khỏe khoắn hơn, con học tập tốt hơn.
Mùa hè những năm trước con ở nhà học tập và chơi tự do.
Và có lớp học bơi như thế này, con cũng đăng ký và thấy rất là vui khi được tập bơi và con đã biết bơi.
Tham gia khóa học bơi, các em được học 5 buổi một tuần, 15 buổi một khóa.
Sau khi kết thúc khóa học, các em sẽ có kiến thức về bơi và biết bơi.
Các em học sinh đã biết bơi rồi.
Chúng tôi có đội ngũ thầy cô giáo quản lý và trực bả tiếp tục cho các em bơi.
Và phát hiện các em học sinh có năng khiếu để tiếp tục rèn luyện, đưa các em vào đội tuyển để tham gia vào các cái cuộc thi.
Huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang có nhiều ao hồ, sông suối.
Vì vậy vào ngày hè, các em học sinh thường hay tự phát tụ tập theo các nhóm, rủ nhau tắm ở các ao hồ, sông suối.
Chơi những trò chơi nguy hiểm dễ dẫn đến tai.
Nạn thương tích gây nguy hiểm tính mạng.
Chính vì vậy, việc có những bể bơi thông minh, mở cửa dạy bơi vào dịp hè đã tạo ra sân chơi bổ ích, an toàn cho trẻ.
Tổ chức cái dạy bơi này thì là các cháu học sinh đã giảm thiểu được các cái trò chơi nguy hiểm.
Cũng như là giảm thải cái tai nạn đuối nước, thì tạo ra được cái phối hợp chặt chẽ giữa nhà trường và gia đình phụ huynh.
Cũng như là các chính quyền địa phương quan tâm vào trong cái việc thực hiện việc dạy bơi các cháu.
Huyện Lục Nam là huyện đầu tiên.
Trong tỉnh Bắc Giang triển khai lắp đặt được hệ thống bể bơi thông minh tại 100% các trường tiểu học trong huyện.
Sau hơn một năm triển khai, gần 3.000 học sinh lớp 5 đã biết bơi, đạt 95.
Số lượng học sinh lớp 3, lớp 4 là trên 6.000 học sinh biết bơi.
Trước đây, hàng năm trên địa bàn huyện có từ 10 đến 15 trẻ bị đuối nước.
Tuy nhiên, sau hơn một năm triển khai thực hiện chương trình dạy bơi trong nhà trường.
Năm vừa qua, số ca trẻ đuối nước của huyện đã giảm chỉ còn dưới 10 trường hợp.
Mô hình bể bơi thông minh ở Lục Nam, Bắc Giang chính là hành động thiết thực.
Thể hiện sự quan tâm chăm lo của cấp ủy, chính quyền địa phương và xã hội dành cho các em thiếu nhi.